Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thông tin mới nhất về vụ tai nạn giao thông thảm khốc khiến 8 người chết và nhiều người bị thương tại Bình Thuận.
Đến sáng ngày hôm nay 21 tháng 7, Công an tỉnh Bình Thuận vẫn đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng để làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn này.
Qua xác minh ban đầu, tài xế Lê Thanh Trúc, 48 tuổi, trú tại Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận, cầm lái xe khách mang biển kiểm soát 86B 01087 đi không đúng phần đường dẫn đến vụ tai nạn giao thông.
Theo trích xuất dữ liệu từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam, khoảng 20 giây trước tai nạn, xe tải đi với tốc độ 60 km trên giờ, xe khách đi với tốc độ 69 km trên giờ.
Như vậy tại thời điểm xảy ra tai nạn, hai xe không vi phạm tốc độ.
Cùng ngày, Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Thuận.
Cho biết hiện các nạn nhân trong vụ tai nạn đang được cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh này.
Danh tính các nạn nhân thiệt mạng gồm Huỳnh Ngọc Bích, 23 tuổi, Phạm Thị Lệ Thanh, 49 tuổi, Lê Thanh Trúc, 48 tuổi, Nguyễn Thị Mỹ Tiên, 34 tuổi, Lê Khắc Tùng, 14 tuổi, Phạm Thị Lệ Mai, 49 tuổi, cùng chú Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Hai nạn nhân còn nhỏ, chưa rõ lai lịch.
Thưa quý vị, ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận xác minh, điều tra làm rõ nguyên nhân và xử lý nghiêm vi phạm.
Cùng với đó, thì lãnh đạo Bộ Công an cũng chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận khẩn trương cấp cứu người bị nạn, khắc phục hậu quả.
Phối hợp cùng với chính quyền các cấp tổ chức thăm hỏi gia đình nạn nhân vụ tai nạn giao thông.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Bình Thuận tiến hành phân luồng, điều tiết, đảm bảo an toàn giao thông khu vực xảy ra tai nạn.
Thực hiện các biện pháp điều tra vụ tai nạn theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từ đêm ngày 19 tháng 7 đến rạng sáng ngày 21 tháng 7, trên địa bàn Hà Giang có mưa to kéo dài, gây thiệt hại đến các hộ dân và các công trình phúc lợi tại địa phương.
Mưa to lũ ống đã làm hư hỏng nhiều công trình trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là nhà máy thủy điện Thái An.
Huyện Quản Bạ bị tê liệt hoàn toàn, phải ngừng hoạt động.
Rạng sáng ngày 21 tháng 7, trên địa bàn đã xảy ra mưa to và rất to, kéo dài nhiều giờ đồng hồ, gây nên tình trạng ngập úng, sạt lở đất ở nhiều địa phương.
Tại thành phố Hà Giang, mưa lớn kéo dài, nước không kịp thoát đã gây ngập úng nhiều tuyến phố và nhà dân, có nơi ngập sâu đến hơn 1 mét.
Mưa lớn khiến cho hai người tại huyện Hoàng Su Phì tử vong do bị vùi lấp bởi đất đá sạt lở vào nhà.
Ngoài ra một người bị thương, một ngôi nhà bị đá vùi lấp.
Hiện tại các lực lượng như cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Phối hợp với các đơn vị sở tại triển khai các phương tiện, thiết bị di chuyển nhân dân qua những vùng ngập lụt tại địa bàn thành phố.
Tổ chức giúp dân sơ tán tài sản bị ngập lụt, đảm bảo thông suốt các tuyến đường bị ngập.
Tại Lào Cai, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Mưa lớn dữ dội trút xuống thành phố Lào Cai khiến nước tiêu thoát không kịp, dồn ứ lại gây ngập sâu nhiều tuyến đường, ngập nặng nhất là khu vực phường Bắc Cường.
Tại đây hàng chục nhà dân bị nước dâng cao tràn vào nền nhà, làm ngập từ 10 cho đến 30 cm, phải di chuyển đồ đạc lên cao.
Nhiều diện tích rau xanh bị dòng nước mang đất cát vùi lấp, ngập úng hư hỏng nặng.
Tới sáng nay 21 tháng 7, mưa giảm, phần nước ngập trên các tuyến phố cũng đã rút hết.
Trước tình hình khả năng diễn biến phức tạp và khó lường, người dân nhất là các huyện miền núi cần đề phòng mưa lớn gây lũ cao, lũ quét, trượt lở đất đá.
Cảnh giác với lốc xoáy, sét đánh trong cơn dông, các vùng trũng thấp, nơi ngã ba sông, suối, phòng ngừa ngập lụt sâu.
Hiện nay khu vực miền núi phía Bắc đang tiếp tục.
Có mưa to đến rất to, đặc biệt là tại Hà Giang.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ, đặc biệt là tại các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện số 04 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Tài nguyên Môi trường và Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Bộ Công Thương, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Thông tin và Truyền thông, Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan thông tấn báo chí.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất, giảm thiệt hại về người và tài sản.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Các bộ ngành khẩn trương triển khai thực hiện các nội dung.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh cần theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Triển khai ngay các lực lượng cứu hộ, di rời dân vùng bị ngập sâu.
Chỉ đạo chính quyền cơ sở và lực lượng xung kích phòng chống thiên tai kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông, suối, hạ lưu hồ đập.
Khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn khi có tình huống nguy hiểm.
Khơi thông dòng chảy, nhất là trên các suối, khe cạn, các ao hồ có nguy cơ gây mất an toàn.
Triển khai phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn theo cấp báo động.
Tổ chức tuần tra canh gác, kiểm tra rà soát việc chuẩn bị lực lượng, vật tư phương tiện theo quy định.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Tuyên truyền, ngăn chặn không để người dân vớt củi trên sông suối khi mưa lũ.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an cần chỉ đạo các quân khu, các lực lượng đóng chân trên địa bàn.
Ra soát phương án, sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Theo đề nghị của địa phương khi có yêu cầu.
Trước tình hình tội phạm, tệ nạn cờ bạc hoạt động gây nhiều bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Công an các đơn vị địa phương đã và đang quyết liệt đấu tranh bài trừ tội phạm, tệ nạn đánh bạc.
Hàng trăm tụ điểm đánh bạc đã bị triệt xóa, phản ánh tại Quảng Ngãi.
tự đầu năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2020 đến nay, Công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi đã liên tiếp triệt phá 30 vụ đánh bạc ăn tiền.
Các điểm đánh bạc hầu hết là sóc đĩa, 52 lá số đề.
Để có kết quả trên, công an phường luôn đề cao trách nhiệm, quyết tâm cao, nhạy bén trong nắm bắt tình hình.
Quyết liệt trong tổ chức thực hiện các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Kết hợp giữa phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Công an phường Nghĩa Chánh đã tập trung lực lượng xác minh, theo dõi và xử lý các tụ điểm đánh bạc bằng hình thức.
Tổ chức ghi số đề, hình thức sóc đĩa, hình thức sóc bầu cua, thắng thua bằng tiền.
Công an phường Nghĩa Chánh sẽ tiếp tục tập trung lực lượng phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Phần nghiệp vụ để có giải pháp và tấn công triệt xóa tệ nạn cờ bạc nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện nay nạn cờ bạc vẫn đang diễn biến khá nhức nhối tại nhiều địa phương.

đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý